Theo số liệu thống kê của tỉnh Quảng Ngãi, tính đến nay đã có khoảng 50.300 hộ đồng bào ở 6 huyện miền núi được giao đất và cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất lâm nghiệp.
Tuy nhiên, vẫn còn gần 8.300 hộ thiếu hoặc chưa có đất sản xuất với nhu cầu cần sử dụng gần 5.000 hectare.
Theo đó, những huyện cần đất sản xuất nhiều nhất là Sơn Hà, Ba Tơ, Minh Long, Trà Bồng, Sơn Tây và Tây Trà.
Để bố trí quỹ đất cho các hộ thiếu hoặc chưa có đất sản xuất, tỉnh Quảng Ngãi đã làm thủ tục thu hồi diện tích đất của các công ty lâm nghiệp hoạt động không hiệu quả hoặc bỏ hoang để bàn giao cho các huyện miền núi bố trí cho người dân.
Tổng diện tích đất thu hồi, giao đất cho nhân dân 6 huyện miền núi là 19.500 ha.
Tỉnh Quảng Ngãi cũng chỉ đạo các sở ngành địa phương hỗ trợ kinh phí giao đất, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho người dân các huyện miền núi.
Công tác đo đạc, bàn giao đất đang được khẩn trương thực hiện nhằm giúp đồng bào miền núi an cư lạc nghiệp, góp phần xóa đói giảm nghèo khu vực miền núi tỉnh Quảng Ngãi.
Dự kiến sẽ hoàn thành trong năm 2020.